các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Đến thời điểm hiện tại, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã đề nghị công bố kiểm soát được dịch COVID-19.
Thế nhưng, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể bình thường mới hoàn toàn.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ tổ chức tiêm vaccine COVID-19 cho khoảng 700.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố.
Tỉnh Vĩnh Phúc công bố tình hình dịch bệnh ở cấp 2, nguy cơ trung bình.
Căn cứ theo quy định thích ứng an toàn COVID-19 của Chính phủ và Bộ Y tế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu mỗi huyện bố trí ít nhất một chuyến xe đưa bà con có hoàn cảnh khó khăn ở các tỉnh phía Nam về quê.
Tỉnh Lâm Đồng, Bắc Giang, Sơn La, An Giang, Bình Phước và Thừa Thiên Huế.
Cùng thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã có văn bản hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Đến hôm nay, người ra vào thành phố Hải Phòng không còn bị kiểm soát giấy xét nghiệm COVID-19, song vẫn phải dừng xe khai báo y tế và xuất trình giấy tờ tùy thân.
Đồng Nai sẽ cung cấp vaccine cho các doanh nghiệp, khu công nghiệp trên địa bàn để triển khai tiêm mũi 2 nhanh nhất cho lực lượng công nhân lao động.
Đây là ý kiến chỉ đạo của ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai tại cuộc họp giao ban phòng chống COVID-19 sáng 15 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết, Nghệ An ghi nhận 8 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 3 ca là cộng đồng, 5 ca là những người từ các tỉnh phía Nam về đã được cách ly từ trước.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Tính đến thời điểm hiện tại, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã đề nghị công bố kiểm soát được dịch COVID-19.
Thế nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể bình thường mới hoàn toàn.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã đề nghị công bố kiểm soát được dịch COVID-19 theo quy định 3979 của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, theo ông Hải, số ca mắc mới trong cộng đồng còn cao, do đó người dân vẫn phải cảnh giác và không được chủ quan, chưa thể bình thường trở lại.
Theo số liệu thống kê, thành phố Hồ Chí Minh có trên 9,1 triệu dân.
Với số dân này, nếu tính tổng số ca mắc mới.
Trên tuần, Thành phố Hồ Chí Minh xếp ở cấp 3, nguy cơ cao.
Cụ thể, theo số liệu số ca mắc mới tại thành phố do Bộ Y tế công bố.
Tuần từ ngày 8 tháng 10 đến 14 tháng 10 có tổng số ca mắc mới là 9.560 người.
Trong khoảng thời gian trên, trung bình thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1.365 ca một ngày.
Số ca mắc mới trên tuần trên 100.000 dân là khoảng 105 người.
Do đó, thành phố không đạt tiêu chí bình thường mới dưới 20 ca trên một tuần trên.
mặc dù số ca mắc mới của thành phố hồ chí minh có khoảng một ba trăm sáu mươi năm ca một ngày
Thành phố đang có chiều hướng giảm, nhưng thực tế để toàn thành phố Hồ Chí Minh tiệm cận với vùng xanh.
Còn phải chờ thêm một thời gian nữa và phụ thuộc rất nhiều vào tình hình chống dịch.
Xét về tỷ lệ tiêm vaccine, Thành phố Hồ Chí Minh đạt khá cao với mũi 1 đạt 98,4% và mũi 2 đạt 74,4%.
Cao hơn rất nhiều so với tiêu chí của Bộ Y tế trên 70%.
Nhưng dựa vào tiêu chí này, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ được xếp cấp 2.
Nguy cơ trung bình do số ca mắc mới trên tuần còn cao.
Như vậy, dù tỷ lệ tiêm vaccine cao vượt tiêu chí của Bộ Y tế.
Các địa phương đã đề nghị công bố kiểm soát dịch.
Song số ca mắc mới trên tuần trên 100.000 dân của thành phố Hồ Chí Minh vẫn ở mức 3 con số.
Cao hơn tiêu chí cấp 1 mà Bộ đưa ra nên thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể trở lại bình thường mới.
Sở Y tế tp hcm dự kiến sẽ tổ chức tiêm vaccine covid mười chín.
Cho khoảng 700 trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố.
Theo đó, dự kiến ngày 25 tháng 10.
Nếu có đủ vaccine phê duyệt cho độ tuổi này.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm chủng tại các điểm cố định trẻ nghỉ học.
Hoặc tại các điểm trường trẻ đang học.
Tính theo số liệu tổng điều tra dân số thời điểm ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Trẻ số trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh là 720.518 người.
Còn tính theo dữ liệu của Chi cục Dân số.
Kế hoạch gia đình Thành phố Hồ Chí Minh thời điểm 30 tháng 6 năm 2021 là 688.375 người.
Tùy thuộc vào di biến động dân cư.
Số trẻ từ 12 đến 17 tuổi cần tiêm vaccine ở tp hcm là khoảng 700.000 người.
Trước đó, Bộ Y tế có công văn đề nghị các địa phương xây dựng kế hoạch.
Và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 năm 2021 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi nếu chuẩn bị đủ điều kiện.
Việc tiêm chủng sẽ được thực hiện cho lứa tuổi 16 mười 7 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Loại vaccine sử dụng mà vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi này.
Theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Vaccine được sử dụng hai liều cơ bản, đối tượng và tiêm cùng loại vaccine.
Đồng thời, Bộ Y tế đề nghị các sở y tế phối hợp với các sở giáo dục và đào tạo các tỉnh, thành phố.
Ra soát lập danh sách tiêm cho trẻ đang đi học từ lớp 6 đến lớp mười hai.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học, phối hợp với chính quyền địa phương để lập danh sách.
Tỉnh Vĩnh Phúc công bố tình hình dịch bệnh ở cấp 2, nguy cơ trung bình.
Căn cứ theo quy định thích ứng an toàn COVID-19 của Chính phủ và Bộ Y tế.
Theo đó, tỉnh Vĩnh Phúc nới lỏng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Yêu cầu người dân không tập trung quá 50 người nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện khi tham gia hoạt động thể thao ngoài trời.
Các cơ sở kinh doanh, dịch vụ được phép hoạt động gồm điểm du lịch, di tích và danh thắng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú, sân gôn, sân tập gôn, dịch vụ spa, chăm sóc sắc đẹp, gội đầu.
Người dân từ địa bàn cấp 1, 2 đến Vĩnh Phúc phải tiêm đủ liều vaccine hoặc là F0 đã khỏi bệnh.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao trong nhà mở cửa nhưng không quá 30 người một ca.
Hoạt động biểu diễn nghệ thuật, thư viện, triển lãm, chiếu phim, bảo tàng và các cơ sở văn hóa khác.
Cũng được hoạt động với điều kiện không quá 50% công suất.
Nhà hàng ăn uống mở cửa nhưng không quá 70% công suất, đóng cửa trước 23 giờ hàng ngày.
Cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ khác hoạt động bình thường, tuân thủ biện pháp phòng dịch.
Với hoạt động vận tải, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu chủ phương tiện phải quản lý hành khách.
Bằng mã QR, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe buýt được hoạt động bình thường.
Xe khách tuyến cố định từ Vĩnh Phúc đến các tỉnh cấp độ 1 và 2 hoạt động bình thường.
Đến các tỉnh cấp độ 3 chỉ chở không quá 50% công suất, có giãn cách trên xe.
Quy định giãn cách trên xe không áp dụng với xe giường nằm, tạm dừng xe khách chạy đến tỉnh cấp độ 4.
Vĩnh Phúc vẫn duy trì cách ly tập trung 14 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hoặc nơi cư trú 14 ngày với người về từ vùng dịch cấp độ 3, 4, xét nghiệm 3 lần.
Tuy nhiên, văn bản nêu rõ việc cách ly tập trung cần được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý.
Các dịch vụ vẫn tạm dừng gồm lễ hội, karaoke, vũ trường, quán bar.
Massage, quán internet, trò chơi điện tử.
Đến hôm nay, người dân ra vào thành phố Hải Phòng không còn.
Bị kiểm soát giấy xét nghiệm COVID-19.
Xong vẫn phải dừng xe khai báo y tế và xuất trình giấy tờ tùy thân.
Theo đó, các phương tiện khi tới chốt không cần xuất trình giấy xét nghiệm.
Xong phải xuống xe khai báo y tế bằng giấy hoặc khai báo y tế điện tử.
Sau đó trình chứng minh thư, căn cước công dân hoặc giấy phép lái xe để lực lượng chức năng kiểm tra.
Tài xế xe tải sẽ phải xuất trình giấy tiêm vaccine hoặc mở phần mềm BC Covid trên điện thoại.
Các trường hợp đáp ứng yêu cầu đều được đi qua chốt ngay.
Một số ý kiến của người dân cho biết khi vào thành phố Hải Phòng.
Phải xếp hàng khai báo y tế trước, lực lượng chức năng bố trí dãy nhà bạt.
Và bút và giấy mẫu khai báo y tế để người dân điền thông tin.
Khai báo xong, người dân xuất trình giấy này để cán bộ tại chốt kiểm tra.
Thu lại rồi mới được di chuyển tiếp.
Tại chốt kiểm dịch ga Dụ Nghĩa, một cán bộ cho biết.
Chốt chưa phát hiện trường hợp nào đến từ vùng nguy cơ cao.
Buộc phải áp dụng biện pháp cách ly tập trung.
Số người dân di chuyển bằng xe máy qua chốt đa phần đến từ tỉnh Hải Dương.
Theo Phó Chủ tịch Hải Phòng Lê Khắc Nam.
Thành phố đã đạt cấp độ 1 vùng xanh về dịch bệnh.
Tuy nhiên, thành phố vẫn duy trì chốt cửa ngõ.
Yêu cầu khai báo y tế nhằm mục đích kiểm soát người ra vào thành phố.
Nắm bắt được nơi đi, nơi đến, phục vụ truy vết trong trường hợp xuất hiện F0.
Cụ thể, 6 tỉnh Lâm Đồng, Bắc Giang, Sơn La, An Giang, Bình Phước và Thừa Thiên Huế.
Cùng thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã có văn bản hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Tại tỉnh Lâm Đồng, cho phép người đến từ các tỉnh thành khác.
Thuộc khu vực cấp 1, cấp 2 được vào địa phương và không phải thực hiện cách ly tập trung.
Đối với người đến từ khu vực nguy cơ cao cấp 3, cấp 4.
Được cách ly tại nhà nếu đảm bảo một số điều kiện.
Tại Bắc Giang, người đến hoặc về tỉnh Bắc Giang từ vùng xanh, vùng vàng, vùng cam.
Không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Không lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 khi vào tỉnh.
Tuy nhiên, trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở, mất khứu giác, đau đầu.
Vẫn phải lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo quy định.
Trong khi đó, trường hợp người nhập cảnh đã tiêm 2 mũi vaccine.
Hoặc người đã điều trị khỏi COVID-19 vẫn phải thực hiện cách ly tập trung 7 ngày.
Và test RT-PCR 3 lần.
Sau đó tự cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú 7 ngày tiếp theo.
Và kết thúc bằng test COVID-19 vào ngày cuối cùng.
Trường hợp còn lại cách ly 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Ít nhất 3 lần và thực hiện cách ly sau đó theo quy định.
Tại Sơn La, tỉnh này chỉ yêu cầu người đến hoặc trở về Sơn La.
Từ vùng xanh, vùng vàng, vùng cam, khai báo y tế, quét mã QR code theo quy định.
Người đến trở về từ vùng đỏ phải khai báo y tế.
Và có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong 72 giờ.
Người đến từ vùng đỏ kể cả tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Hay khỏi bệnh COVID-19 trong 6 tháng.
Thì vẫn phải theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Và xét nghiệm hai lần bằng test nhanh hoặc RT-PCR, tuân thủ 5K suốt quá trình trên.
Người đến về từ vùng cam thì khi tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19.
Thì phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Và tuân thủ 5K trong suốt quá trình trên.
Người chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Thì tự cách ly tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Và xét nghiệm hai lần bằng test nhanh hoặc RT-PCR.
Tại An Giang, người ra khỏi tỉnh phải có đơn.
Theo đó, tài xế và người đi cùng nếu có.
Phải đảm bảo cam kết và có đơn đăng ký di chuyển.
Có thể đánh máy hoặc viết tay gửi cơ quan có thẩm quyền.
Tại Phan Thiết, nhiều chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Ở những cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Gỡ bỏ, người dân vui mừng qua lại dễ dàng sau nhiều tháng.
Theo ông Nguyễn Nam Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Có 8 chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ vào sáng cùng ngày.
Như Lê Duẩn, Trường Chinh, Đặng Văn Lãnh, Trường Chinh.
Vòng xoay Bắc Phan Thiết. Đây là những chốt lớn đặt ở cửa ngõ.
Ra vào trung tâm thành phố Phan Thiết để kiểm soát người và xe cộ.
Trong tình hình dịch bệnh ở địa phương vẫn còn diễn biến phức tạp.
Anh Nguyễn Quốc Phong cho biết gia đình đang sinh sống.
Ở trung tâm thành phố nhưng có nhiều người thân ở xã vùng ven.
Nên phải thường xuyên qua lại, mỗi lần qua lại chốt.
Phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính, mặc dù cùng thành phố Phan Thiết.
Tại Bình Phước, cho phép hàng quán được bán tại chỗ.
Chợ truyền thống, vé số dạo được hoạt động trở lại.
Sau hơn 3 tháng tạm ngưng, đối với khách sạn, cơ sở kinh doanh.
Lưu trú được hoạt động không quá 50% công suất, các chợ truyền thống.
Bán hàng rong, vé số dạo, thi công xây dựng được hoạt động trở lại.
Giao thông công cộng nội tỉnh gồm xe khách tuyến cố định.
Xe buýt, taxi, xe đưa rước công nhân, học sinh, xe hợp đồng.
Được hoạt động với 50% số chỗ ngồi. Các hoạt động hội họp.
Sự kiện, các nghi lễ tôn giáo và các hoạt động khác tại các cơ sở.
Tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự không được tập trung quá 30 người.
Đối với đám cưới, đám tang tổ chức không quá 30 người.
Trong cùng một thời điểm và có sự giám sát của Ủy ban nhân dân.
Cấp xã. Hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm.
Công cộng, di tích lịch sử, văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Bảo tàng, thư viện, nhà truyền thống được hoạt động nhưng hạn chế.
Số lượng khách cùng một thời điểm không quá 50 người đối với.
Hoạt động ngoài trời không quá 30 người trong hội trường.
Tại Thừa Thiên Huế, người về Huế từ vùng xanh được khuyến cáo.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ không bắt buộc.
Thực hiện khai báo y tế, quét mã QR, tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Xét nghiệm sàng lọc theo kế hoạch của cơ quan y tế.
Người từ vùng vàng về Huế cũng được yêu cầu tương tự như.
Người từ vùng xanh về. Tuy nhiên, với người được tiêm hai mũi.
Vaccine hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 thì cách.
Tại nhà 7 ngày. Với những người chưa tiêm đủ hai mũi.
Vaccine thì phải tự cách ly 7 ngày tại nhà, sau đó theo dõi.
Sức khỏe thêm 7 ngày. Với người đến từ vùng đỏ, vùng cam.
Khi về Huế được yêu cầu có giấy xét nghiệm PCR âm tính.
Trong 72 giờ, đồng thời trong quá trình cách ly, theo dõi.
Sức khỏe sau đó sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm PCR và.
Test nhanh. Với người về từ vùng cam, tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Hoặc khỏi bệnh sẽ cách ly tại nhà 7 ngày, theo dõi.
Sức khỏe thêm 7 ngày sau đó. Với người chưa tiêm đủ.
Hai mũi vaccine thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Theo dõi sức khỏe 14 ngày sau đó. Với người về từ vùng.
Đỏ, tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc khỏi bệnh thì cách ly.
Tại nhà 7 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày sau đó. Với.
Người tiêm chưa đủ hai mũi vaccine thì sẽ cách ly tập trung.
Ngày và tiếp tục cách ly tại nhà 7 ngày sau đó.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu mỗi huyện bố trí.
Ít nhất một chuyến xe đưa bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Ở các tỉnh phía Nam về quê. Bà Trương Thị Lộc, giám đốc.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sở đã trình bày Ủy ban nhân dân tỉnh dự thảo kế hoạch đón bà con.
Gặp khó khăn từ các tỉnh phía Nam về quê bằng ô tô. Hiện.
Sở đang chờ Ủy ban nhân dân tỉnh ký để phối hợp với các địa phương.
Đơn vị liên quan thực hiện. Trước đó tại cuộc họp giao ban.
Ông Lê Chí Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam giao Sở.
Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì, phối hợp với Sở.
Giao thông Vận tải, Công an tỉnh, Hội đồng Hương Quảng Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã.
Thành phố rà soát, xây dựng kế hoạch, tổ chức bố trí ô tô.
Đón người dân Quảng Nam từ thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành.
Khu vực phía Nam có hoàn cảnh khó khăn về quê, bao gồm đón.
Người dân đang sinh sống tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Theo.
Đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ông Thanh đề nghị.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố liên hệ với hội đồng hương.
Của địa phương tại các tỉnh thành phố phía Nam để xác nhận.
Danh sách, bố trí địa điểm đưa đón. Trước mắt, mỗi địa phương.
Tổ chức một chuyến xe, trường hợp phát sinh đông người thì tổ.
Chức hai chuyến, bà con sẽ được tỉnh đón về quê hoàn toàn.
Miễn phí. Thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức đón khoảng 6.000.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê miễn.
Phí bằng ô tô, máy bay. Hiện tỉnh Quảng Nam đang phối hợp.
Với hội đồng hương tổ chức đón người dân về quê bằng máy bay.
Cách ly tại các khách sạn có thu phí trên địa bàn.
Đồng Nai sẽ cung cấp vaccine cho các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Trên địa bàn để triển khai tiêm mũi 2 nhanh nhất cho lực lượng công nhân.
Lao động. Đây là ý kiến chỉ đạo của ông Nguyễn Hồng Lĩnh.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai tại cuộc họp giao ban phòng chống COVID-19.
Sáng ngày 15 tháng 10. Theo đó, ông Lĩnh khuyến khích doanh nghiệp.
Triển khai tiêm vaccine cho công nhân, đồng thời chỉ đạo ngành y tế.
Tập trung cung cấp vaccine cho các doanh nghiệp có đủ điều kiện.
để triển khai tiêm mũi 2 nhanh nhất cho công nhân.
Báo cáo tại cuộc họp, ông Lê Văn Danh, Phó trưởng ban quản lý.
Các khu công nghiệp Đồng Nai cho biết, đến nay có 1.402 doanh nghiệp.
Trong tổng số 1.713 doanh nghiệp trong 31 khu công nghiệp đã hoạt động.
Trở lại chiếm tỷ lệ 82%, đặc biệt các doanh nghiệp lớn.
Đông công nhân lao động đang phục hồi rất nhanh, số lao động tăng lên hàng ngày.
Ngoài ra, hai dự án của Hàn Quốc và Nhật Bản đều tăng vốn đầu tư mới.
Với tổng vốn đăng ký hơn 80 triệu đô la Mỹ, ông Danh nhận định đây là tín hiệu.
Đáng mừng, nhất là trong tình hình dịch bệnh, nhưng các nhà đầu tư nước ngoài.
Vẫn tin tưởng tăng vốn mở rộng đầu tư tại tỉnh. Ông Danh kiến nghị Sở Y tế Đồng Nai.
Thống kê tiến độ tiêm chủng các doanh nghiệp trong khu công nghiệp để các công ty.
Nắm bắt, đảm bảo sắp tới mở rộng sản xuất thuận lợi hơn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết, tại Nghệ An ghi nhận 8 ca.
Dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 3 ca là cộng đồng, 5 ca là người từ các tỉnh.
Phía Nam về đã được cách ly từ trước. Cụ thể, trường hợp ông K sinh năm 1956.
Trú khối Yên Hòa, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh. Ông Ca ở nhà có biểu hiện.
Ho sốt, người mệt mỏi. Chiều 14 tháng 10, ông Ca đến khám tại Bệnh viện Hữu nghị.
Đa khoa Nghệ An. Tại đây, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm gộp cho kết quả nghi ngờ.
Sau đó ông Ca được lấy lại mẫu đơn làm xét nghiệm. Sáng ngày 15 tháng 10.
Cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2. Trường hợp thứ hai là bà L.
Sinh năm 1961, trú tại khối Yên Hòa, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh.
Bà L là vợ của bệnh nhân K được công bố cùng lúc. Chiều ngày 14 tháng 10.
Bà L đưa chồng đến khám tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An. Tại đây,
Bà L được lấy mẫu xét nghiệm gộp cho kết quả nghi ngờ. Ngay sau đó.
Bà L được lấy lại mẫu đơn làm xét nghiệm. Sáng ngày 15 tháng 10.
Cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2. Trường hợp thứ ba là ông.
C sinh năm 1952, trú tại khối 1, thị trấn Thanh Chương, huyện Thanh Chương.
Ngày 11 tháng 10, ông C đến ở nhà con trai tại khối 5, phường Quán Bàu, thành phố Vinh.
Ngày 14 tháng 10, ông C đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông.
Được lấy mẫu làm test nhanh cho kết quả dương tính. Sau đó ông C được lấy mẫu nhanh.
Làm xét nghiệm PCR sáng ngày 15 tháng 10 cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, tính từ đầu mùa đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận.
một chín trăm tám mươi sáu bệnh nhân mắc covid mười chín ở hai mươi một địa phương
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra viện là 1.839 người.
Số bệnh nhân tử vong là 19 người, bệnh nhân đang điều trị là 128 người.
bài tiết toàn cảnh covid mười chín sáng mười sáu tháng mười xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại